Thưa quý vị và các bạn, có một chuyên án diễn ra rộng khắp, trải đều trên khắp các địa bàn thành phố đã gây đau đầu cho các cơ quan chức năng từ hơn 10 năm nay.
Đó chính là chuyên án 917CN, xử lý và triệt tiêu băng nhóm lừa đảo hoạt động qua hình thức trúng số.
Với sự danh mãnh, táo tợn, chúng đã khéo léo lừa của những người dân nhẹ dạ cả tin những số tiền lên tới hàng tỷ đồng chỉ bằng cách gọi điện thoại.

Và hẹn gặp lại.